Liên tiếp trong thời gian qua trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Đắk Lắk nói riêng đã xảy ra nhiều tai nạn thương tâm do việc tự chế pháo nổ làm nhiều người chết và bị thương và hư hỏng nhiều tài sản có liên quan.
Điều đáng lo ngại đó là trong số nhiều người mua bán pháo và nạn nhân của những tai nạn do pháo nổ đều đang trong lứa tuổi học sinh sinh viên.
Đây là hiện trường vụ nổ do chế tạo pháo xảy ra vào chiều ngày 25 tháng 12 năm 2022.
Trước đó, một em trong nhóm lên mạng xã hội đặt mua các chất hóa học và học cách để chế tạo pháo.
Sau đó, em này rủ các bạn trong nhóm đến nhà của một người dân thường đi vắng để chế tạo pháo.
Quá trình chế tạo, một chất hóa học rơi ra ngoài, một em đã dùng bật lửa đốt.
Sau đó ngọn lửa cháy lan đến khu vực trộn thuốc, gây ra tiếng nổ lớn.
Hậu quả là một em tử vong tại chỗ, một em tử vong tại bệnh viện, hai em bị thương nặng.
Tất cả các em này đều là học sinh của trường trung học.
Cơ sở Lương Thế Vinh, thị trấn Buồn Chấp.
Sau cái vụ việc này thì phòng đã tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành công văn để chỉ đạo các đơn vị trường học.
Trong đó kể cả các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Và các trường học trung học cơ sở, tiểu học trên địa bàn.
Để làm sao là không có những cái tai nạn thương tâm xảy ra nữa.
Còn đây là hiện trường vụ nổ.
Cũng do chế tạo pháo xảy ra tại thôn 8 xã Eao, huyện Eka của tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 22 tháng 3, Nguyễn Đức Nhân và Lê Anh Quyết cùng 14 tuổi.
Chú tại xã Eao, huyện Eka, mang theo một túi chất bột rồi sử dụng cối và chày bằng kim loại.
Để giã chế tạo pháo.
Trong lúc đang giã thì chất bột phát ra tiếng nổ lớn.
Hậu quả, em Quyết bị cụt một chân một tay và bị nhiều vết thương nặng trên cơ thể.
Còn em Nhân bị hỏng một mắt và bị thương tích ở tay.
Sau đó cả hai em được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do thương tích quá nặng nên em Quyết đã tử vong.
Được biết cả hai em đang là học sinh lớp 8 của trường trung học cơ sở Phan Đình Phùng, xã Eao.
Theo cơ quan công an, số chất bột trên là chất hóa học được các em đặt mua qua mạng xã hội để chế tạo pháo.
Và những cái tổn thương mà do tai nạn đốt pháo ra thì sau khi mà vô chúng tôi xử lý.
Thì thường thường rất ảnh hưởng đến cái chức năng cơ sau.
Vì các cái hoạt động sinh hoạt của cái chi của chợ.
Các cháu như là cụt các ngón tay, có những trường hợp là cụt cả bàn tay.
Có những trường hợp là cụt và bỏng ở những khu vực khác.
Thì đây là những cái tai nạn rất là thương tâm.
Mà cũng mong rằng là chúng ta tiếp tục tuyên truyền cảnh báo.
Qua đây thì cơ quan công an chúng tôi cũng khuyến cáo đến các gia đình, nhà trường.
Các tổ chức đoàn hội đội cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và đa dạng hóa các nội dung tuyên truyền phù hợp với từng đối tượng các em học sinh.
Để từ đó giúp cho các em học sinh là nâng cao cái nhận thức, hiểu biết.
Về cái hậu quả tác hại của cái việc là sản xuất pháo.
Cơ quan công an chúng tôi cũng khuyến cáo mọi cái hành vi sản xuất, chế tạo, tàng trữ.
Mua bán, sử dụng trái phép pháo nổ thì sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để hạn chế tai nạn đáng tiếc do pháo gây ra.
Mỗi gia đình và nhà trường cần có biện pháp giáo dục phòng ngừa con em mình.
Không tự chế sử dụng các loại pháo nổ.